Chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, pháo đài chống dịch không phải là biệt lập để ngăn sông, cấm chợ, ngăn lưu thông hàng hóa, dịch chuyển lao động.
Nếu không làm tốt thì mỗi nơi một kiểu, gây ách tắc cho doanh nghiệp lưu thông, đứt gãy chuỗi cung ứng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong bài phát biểu tại hội nghị trực tuyến tiếp xúc giữa đại biểu Quốc hội với cử tri huyện Củ Chi diễn ra vào sáng 11 tháng 10.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương huyện Củ Chi là một trong hai địa phương đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh kiểm soát được dịch.
Đây là điều đáng mừng nhưng huyện cần phối hợp chặt chẽ với địa phương xung quanh để đảm bảo an toàn trong cả y tế và phát triển sản xuất.
Ông cũng cho biết tp hcm đang có chủ trương phối hợp với các vùng lân cận để đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Với sự chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, Bộ Chính trị có nhiều phiên họp đưa ra biện pháp chuyển chiến lược phòng chống dịch từ Zero Covid sang thích ứng an toàn với COVID-19.
Đó là bước chuyển phù hợp trong bối cảnh nhiều ca nhiễm.
Riêng tp hcm đã tiêm vaccine mũi 1 cho 97 dân số và mũi 2 cho gần 70 dân số.
Với số lượng tiêm vaccine này và biện pháp 5K, chúng ta phải vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa khôi phục thúc đẩy kinh tế xã hội.
không để tp hcm không thể tiêm vaccine
Rơi vào khủng hoảng sâu về kinh tế, ảnh hưởng đến việc làm của thành phố, ông nói.
Chủ tịch nước nhấn mạnh kinh nghiệm của quốc tế và Việt Nam cho thấy thích ứng an toàn với COVID-19 vẫn là vaccine và 5K, trước hết là đeo khẩu trang, sát khuẩn tay.
Trong năm 2022, có thể phải tiêm mũi tăng cường bởi nếu kháng thể suy giảm thì nguy cơ dịch trở lại sẽ rất cao, ông nói.
Đối với kiến nghị của cử tri tiêm vaccine cho trẻ em, Chủ tịch nước cho rằng việc tạo điều kiện để các cháu đến trường là điều luôn được Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt quan tâm. Hiện tại thì Bộ Y tế cùng với các cơ quan chuyên môn đang xem xét và dự kiến sẽ có quyết định việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trong tháng 10 năm 2021.
Trong chuyến công tác tại Cuba, chúng tôi đã đàm phán mua 5 triệu liều vaccine COVID-19 cho trẻ em trong tổng số 10 triệu liều.
Trong chuyến thăm công ty Pfizer, hãng này cũng hứa cung ứng 20 triệu liều vaccine COVID-19 cho trẻ em, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nói.
Chủ tịch nước cho biết hãng Pfizer rất coi.
hãng này cũng hứa cung ứng hai mươi triệu liều vaccine covid mười chín cho trẻ em chủ tịch nước nguyễn xuân phúc nói
Nước Nguyễn Xuân Phúc lưu ý khu vực đồng bằng sông Cửu Long sắp tới có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 và thành phố Hồ Chí Minh có thể sẽ phải chi viện cho các địa phương nên cần phải lường trước các tình huống để chủ động ứng phó hiệu quả dịch bệnh.
Theo Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua đỉnh dịch, đã vượt qua khó khăn, gian khổ để đưa cuộc sống dần trở lại bình yên, nhưng không được phép chủ quan vì số ca tử vong còn cao.
Số bệnh nhân COVID-19 nặng còn nhiều, việc điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch.
Từ Zero COVID-19 sang thích ứng an toàn với dịch là phù hợp, nhưng tp hcm cần có chương trình kiểm soát tốt hơn.
Chủ tịch nước nêu rõ trong giai đoạn phục hồi và tái thiết, Tp hcm cần nhanh chóng nâng cao độ phủ vaccine cùng với việc cải thiện năng lực điều trị.
Bên cạnh đó, các địa phương cần tiếp tục kiểm soát rủi ro ở quy mô rộng hơn khi tất cả các điểm đến có thể là nguy cơ lây nhiễm.
Theo Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, sắp tới các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long có khả năng bùng phát dịch, gây sức ép rất lớn về y tế cho cả vùng.
Tp hcm có thể sẽ phải chi viện cho các tỉnh bởi lực lượng tăng cường từ trung ương đã rút và năng lực y tế, kinh nghiệm ứng phó dịch bệnh của các địa phương còn yếu.
Cử tri băn khoăn, tại buổi tiếp xúc ngày 11 tháng 10, cử tri huyện Củ Chi đã kiến nghị nhiều vấn đề sau khi thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Cử tri xã Nhuận Đức kiến nghị Trung ương và Thành phố Hồ Chí Minh cần có chính sách hỗ trợ để doanh nghiệp, người lao động phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ông Lê Hữu Đức, cử tri thị trấn Củ Chi bày tỏ băn khoăn về chất lượng học tập của các em nhỏ trong bối cảnh trường học chưa được mở cửa.
Hình thức học online của các cháu sẽ khó đảm bảo đầy đủ kiến thức như có thầy cô kèm cặp trực tiếp.
Ông Đức nói và đề nghị lãnh đạo Trung ương và tp hcm quan tâm hơn đến việc bổ sung các nguồn vaccine.
Để có thể tiêm cho các cháu nhỏ để các em sớm quay lại trường học.
Cử tri Trung An cho biết khi dịch bùng phát, y tế cơ sở mà cụ thể là trạm y tế đóng vai trò rất quan trọng.
Đây là đơn vị đầu tiên xử lý các yêu cầu y tế của người dân.
Tuy nhiên, nhân lực tại trạm y tế còn mỏng.
Ví dụ trạm y tế xã Trung An chỉ có một bác sĩ.
Do đó, cử tri đề xuất quan tâm bổ sung nhân sự cho trạm y tế song song với đầu tư cơ sở vật chất để chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Bên cạnh đó.
Nữ cử tri này cũng kiến nghị trung tâm y tế quận, huyện, thành phố nên trực thuộc sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân từng địa phương thay vì sở y tế như hiện nay.
Việc này sẽ giúp huyện chỉ đạo kịp thời, nhanh chóng và có một đầu mối thống nhất để cơ sở dễ thực thi.
Cùng quan điểm, cử tri Xuân Thới Thượng cho biết mạng lưới y tế cơ sở hạn chế về nhân lực và cơ sở vật chất.
Trước đây, trung tâm y tế thuộc quản lý của Ủy ban nhân dân quận huyện, nhưng khi tổ chức lại thì thuộc quản lý của Sở Y tế thành phố.
Để tạo điều kiện cho địa phương và nâng cao năng lực y tế cơ sở, ông đề xuất tổ chức lại hệ thống trung tâm y tế trực thuộc Ủy ban nhân dân quận huyện, Sở Y tế thành phố chịu trách nhiệm quản lý chuyên môn.
Cử tri xã Trung An, xã Xuân Thới Thượng, thị trấn Củ Chi đều có chung đề nghị xem xét sớm tiêm vaccine cho trẻ dưới 18 tuổi để trở lại trường học an toàn.
Một vấn đề khác nữa, cử tri xã Thái Mỹ nêu ra là tình hình công nhân tại các tỉnh giáp ranh như Tây Ninh, Bình Dương đi qua Củ Chi để về.
Các tỉnh miền Tây đã gây khó khăn lớn cho địa phương.
Do khi đó xã Thái Mỹ cũng như huyện Củ Chi chưa phối hợp với các tỉnh bạn nên công tác kiểm soát còn nhiều khó khăn.
Trước tình hình đó, cử tri kiến nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương phối hợp tốt hơn để nắm bắt nhu cầu về quê của công nhân, đưa đón chú đáo, đảm bảo an toàn phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Chia sẻ với cử tri, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho rằng, đối với 12 ý kiến kiến nghị của cử tri, ông Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các cơ quan chức năng ghi nhận đầy đủ để tập hợp báo cáo Quốc hội, Chính phủ trong kỳ họp sắp tới.
Theo ông, những ý kiến của cử tri rất tâm huyết, cụ thể và trách nhiệm vì cái chung với sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh và đất nước.
Không ai nói về vấn đề cá nhân gia đình, người đứng đầu nhà nước ghi nhận những nỗ lực và kết quả phát triển kinh tế xã hội của huyện Củ Chi, không chỉ đưa huyện Củ Chi thành vùng xanh sớm mà còn giữ được tốc độ phát triển kinh tế khá so với mặt bằng chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh là siêu đô thị đông dân, là thành phố dịch vụ, nhưng với sự lây lan nhanh của đại dịch lần này, buộc thành phố phải tạm ngưng nhiều ngành nghề sản xuất, kinh doanh để chống dịch.
Do vậy, tăng trưởng kinh tế thấp, riêng quý 3 tăng trưởng ở mức thấp nhất sau 35 năm đổi mới.